Quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp chặt chẽ của các ngành, các đoàn thể, sự tin yêu giúp đỡ đùm bọc của nhân dân, lực lượng Công an Nhân dân không ngừng trưởng thành vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức, vững về pháp luật, sắc bén về nghiệp vụ và đã có những đóng góp đặc biệt quan trọng vào sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng. 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân đã bồi đắp nên những truyền thống vẻ vang.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, với nhà nước và nhân dân.
Chiến đấu anh dũng hy sinh vì nền độc lập tự do, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, vì an ninh Tổ quốc.
Công an từ nhân dân mà ra, gắn bó chặt chẽ với nhân dân, vì nhân dân phục vụ, dựa vào nhân dân để làm việc và chiến đấu thắng lợi.